Trước Quốc hội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã báo cáo một số vấn đề về công tác phòng chống đại dịch COVID-19.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh chúng ta cần tranh thủ cơ hội đã kiểm soát tốt dịch bệnh trước nhiều nước trên thế giới.
Tranh thủ thời cơ để cải thiện vị thế Việt Nam trên trường quốc tế ở tất cả các lĩnh vực.
Việt Nam hiện đứng thứ 155 trên 214 quốc gia vùng lãnh thổ về số ca nhiễm và là một trong 30 quốc gia vùng lãnh thổ chưa có người tử vong vì COVID-19.
Theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, cuộc sống sinh hoạt bình thường của người Việt Nam hiện nay là mơ ước của nhiều nước trên thế giới.
Để có được thành công này là nhờ sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, đội ngũ thầy thuốc, lực lượng quân đội nhân dân, công an nhân dân và nhiều lực lượng chức năng khác, và đặc biệt là toàn thể nhân dân.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, thời gian qua cho thấy nhân dân Việt Nam mỗi khi đất nước đứng trước thử thách lớn.
Thì lòng yêu nước, tinh thần tự hào dân tộc cùng giá trị tốt đẹp mấy nghìn năm văn hiến bùng lên giúp chúng ta chiến thắng.
Phó Thủ tướng mong rằng tinh thần đó tiếp tục được khơi dậy nhân lên để tranh thủ cơ hội, thời cơ, cải thiện vị thế Việt Nam trên trường quốc tế và trên các lĩnh vực.
Nói về tình hình dịch thời gian sắp tới, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết.
Nguy cơ vẫn còn rất lớn, vì vậy chúng ta buộc phải giữ thật chặt nhưng không thể đóng cửa cực đoan mà phải thực hiện mục tiêu kép nhưng phải đảm bảo an toàn.